Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng đã long trọng tổ chức lễ đón nhận.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân trong thời kỳ đổi mới.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Đây là một sự kiện trọng đại đánh dấu chặng đường phát triển của đơn vị.
Là nguồn cổ vũ động viên to lớn, đồng thời cũng là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước và quân đội.
Đối với sự công hiến hy sinh và những chiến công anh dũng vẻ vang của các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác phòng chống ma túy và tội phạm của bộ đội biên phòng.
Từ năm 2009 đến nay, tổ chức biên chế của Cục và lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Đã từng bước được tăng cường. Đây cũng là giai đoạn hoạt động của các đối tượng tội phạm ma túy.
Buôn bán người và gian lận thương mại trên cả ba tuyến biên giới gia tăng, diễn biến phức tạp.
Vượt lên những khó khăn, thách thức đó, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng đã phối hợp.
Hiệp đồng hiệu quả trên mọi mặt trận với nhiều lĩnh vực chức năng trong và ngoài nước để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Lập nhiều thành tích đáng ghi nhận. Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nêu rõ.
Cùng với việc hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm đã chủ động tham mưu.
Cho Đảng ủy, Bộ Tư lệnh tham mưu hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật, có nhiều chủ trương.
Giải pháp nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác lãnh đạo, chỉ huy điều hành, xây dựng bản lĩnh.
Ý chí quyết tâm, trách nhiệm, ý thức chấp hành kỷ luật, pháp luật cho cán bộ chiến sĩ.
Trong thời gian tới, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong nước cơ bản ổn định.
Kinh tế xã hội tiếp tục phát triển, tiềm lực quốc phòng an ninh được tăng cường.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu Đảng ủy.
Chỉ huy Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng ngăn chặn triệt để hoạt động vận chuyển ma túy.
Có vũ trang qua biên giới, không để hình thành điểm nóng, phức tạp về ma túy, buôn lậu và tội phạm khác.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã trao danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.